các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Không nên để nhiều tài sản lớn có giá trị ở nhà, tạo sơ hở cho các đối tượng xấu có cơ hội phạm tội.